Trong khi nhiều địa phương đang chống chọi với mưa lũ do ảnh hưởng của cơn bão số 3.
Thì trên Biển Đông lại xuất hiện áp thấp nhiệt đới mới.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Chiều qua, một vùng áp thấp trên giải hội tụ nhiệt đới đi qua khu vực Bắc Biển Đông.
Đã mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Hồi 13 giờ, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở khoảng 18,8 độ Vĩ Bắc, 116,0 độ Kinh Đông.
Trên khu vực phía Bắc Biển Đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6.
Tức là 40 đến 50 km một giờ, giật cấp 8.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển chậm về phía đông.
Mỗi giờ đi được khoảng 5 km.
Đến 13 h ngày 21 tháng 7, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở khoảng 19,1 độ Vĩ Bắc.
độ kinh đông trên khu vực Bắc Biển Đông.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu áp thấp nhiệt đới, vùng biển phía đông khu vực Bắc Biển Đông.
Có gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 và có mưa rông mạnh.
Theo dự báo đêm nay và ngày mai.
Do ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới nên ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và rải rác có rông.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra tố lốc và gió giật mạnh.
Mưa lớn ở các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có khả năng kéo dài nhiều ngày tới.